Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình đã tổ chức hội nghị đánh giá xếp hạng sản phẩm OCOP lần thứ nhất năm.
Hội nghị đánh giá xếp hạng sản phẩm ô cốp là dịp để các chủ thể trực tiếp giới thiệu về sản phẩm của đơn vị mình.
Thảo luận kết quả và chấm điểm xếp hạng sản phẩm.
Năm 2020, tỉnh Hòa Bình có 31 sản phẩm do các địa phương đề xuất tham gia đề nghị đánh giá xếp hạng sản phẩm ô cốp lần 1.
Thành phố Hòa Bình 6 sản phẩm, huyện Lạc Thủy 8 sản phẩm, huyện Kim Bôi 5 sản phẩm, huyện Đà Bắc 4 sản phẩm, huyện Lương Sơn 5 sản phẩm, huyện Lạc Sơn 3 sản phẩm.